Do nằm ở rìa phía bắc của rãnh áp thấp lại có thêm tác động của đới gió đông đến đông nam của khối không khí biển.
Vì thế trong đêm nay và sáng mai, miền Bắc tiếp tục có mưa rào và dông.
Riêng các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Lạng Sơn, Cao Bằng, Lào Cai, Thái Nguyên và Hà Giang, Tuyên Quang.
Cục bộ có mưa to đến rất to, với lượng mưa từ 40 đến 80 mm trong 24 giờ, có nơi trên 100 mm.
Cũng nhờ có những cơn mưa mà nhiệt độ trong đêm nay và ngày mai ở Đông Bắc Bộ không quá cao.
giao động từ 24 đến 33 độ.
Sang đến ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 9, khi gió đông yếu đi, mưa sẽ giảm, cùng nền nhiệt tăng nhẹ trở lại.
Tương tự trong đêm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có thể xuất hiện mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn dông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Sang đến ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 9, khi gió đông nam suy yếu.
Mưa trên toàn Bắc Bộ sẽ giảm dần, nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
khi mức nhiệt giữa trưa và đầu giờ chiều vẫn dao động từ 31 đến 34 độ.
Là nơi có rãnh áp thấp đi qua, vì thế dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới cũng có mưa.
Nơi có mưa dông nhiều nhất là khu vực Bắc Trung Bộ, với lượng mưa có thể lên tới 30 đến 50 mm trong 24 giờ.
nền nhiệt hai ngày tới cũng chỉ giao động từ hai mươi bốn đến ba mươi ba độ
sau đó sang đến ngày bốn và năm tháng chín khi gió đông nam suy yếu
Ngày mùng 5, khi rãnh mây rông yếu dần, mưa tại Trung Bộ sẽ giảm bớt, nền nhiệt tăng nhẹ trở lại.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên trong 2 ngày tới có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to kèm theo tố lốc mạnh.
Nền nhiệt cao nhất tại đây trong 2 ngày tới chỉ dao động ở xung quanh ngưỡng 30 đến 33 độ.
Sang ngày mùng 5 tháng 9, mưa rông có xu hướng giảm dần, cùng nền nhiệt tăng nhẹ trở lại.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực Bắc Trung Bộ kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh dần.
Nên từ hôm nay cho đến hết ngày 4 tháng 9, khu vực Tây Nguyên sẽ có mưa rào và dông.
Cục bộ có nơi mưa to đến rất to, với lượng mưa từ 40 đến 70 mm trong 24 giờ, có nơi lên trên 100 mm.
Trong cơn dông có khả năng cao kèm theo lốc xoáy và gió giật mạnh.
Sang ngày mùng 5, rãnh mây rông ở phía Bắc yếu dần thì mưa sẽ giảm.
Nền nhiệt ở đây chưa tăng cao.
Ngày đêm giao động từ 20 đến 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng có mưa rào và dông trên diện rộng từ nay cho đến hết ngày mùng 4 tháng 9.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to, với lượng mưa có thể lên tới 40 đến 70 mm trong 24 giờ, có nơi cao hơn.
Trong cơn dông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Từ ngày mùng 5 tháng 9 mưa có xu hướng giảm dần, nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến động.
Cao nhất ngày giao động từ 30 đến 33 độ.